Hòa chung với không khí cả nước, nhiều người dân cũng như du khách các tỉnh trong khu vực đã nô nức kéo về trung tâm thành phố Cần Thơ, thủ phủ Tây Đô để vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2013.
Và dịp này, bến Ninh Kiều, khu vực cầu đi bộ, đặc biệt là các tuyến đường đèn nghệ thuật, chật ních dòng người qua lại.
So với những năm trước, năm nay đường đèn nghệ thuật có sự đầu tư, đổi mới hơn, nhất là việc thể hiện đèn đường nghệ thuật theo chủ đề.
Qua đó đã thu hút rất nhiều sự hiếu kỳ, thích thú của nhiều người dân và du khách.
Các tuyến đường đại lộ Hòa Bình được xác định là cổng chính năm nay với việc trang trí hình ảnh cầu Cần Thơ cách điệu, tạo hiệu ứng đèn led chớp trên dây văng, thể hiện chủ đề vươn lên và tỏa sáng.